Nhằm tuyên truyền về tầm quan trọng của việc tuân thủ điều trị liên tục bằng thuốc kháng virus.
Xét nghiệm tải lượng virus định kỳ và giảm định kỳ, phân biệt đối xử với người sống chung với HIV.
Mới đây tại Hà Nội, Bộ Y tế cùng Bệnh viện Bạch Mai và tổ chức CDC.
Tổ chức chiến dịch quốc gia không phát hiện, không lây nhiễm.
Hiện nay cả nước có gần 140.000 bệnh nhân đang điều trị ARV.
Việc tăng cường các hoạt động truyền thông tư vấn về thông điệp không phát hiện.
Không lây nhiễm giúp người có hành vi nguy cơ tăng cường xét nghiệm sớm HIV.
Người được chẩn đoán nhiễm HIV sống tích cực, tiếp cận với dịch vụ điều trị và tuân thủ điều trị.
Xét nghiệm tải lượng HIV định kỳ và đặc biệt là giảm kỳ thị, phân biệt đối xử với người nhiễm HIV/AIDS.
Chiến dịch này sẽ được diễn ra từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2019.
Trong thời gian 3 tháng này sẽ diễn ra nhiều hoạt động nhằm tăng cường nhận thức.
Không phát hiện, không lây nhiễm trong cộng đồng những người sống chung với HIV.
Các nhóm nguy cơ cao bị ảnh hưởng hoặc có nguy cơ nhiễm HIV cùng các tổ chức cộng đồng, cán bộ y tế và toàn xã hội.